Cơ quan đại diện Việt Nam tại châu Âu và châu Phi, các cơ quan chức năng trong nước.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam và các cơ quan liên quan của sở tại vừa tổ chức chuyến bay.
Đưa gần 340 công dân Việt Nam về nước.
Hành khách trên chuyến bay bao gồm trẻ em dưới 18 tuổi, người cao tuổi, sinh viên đã hoàn thành.
Khóa học gặp khó khăn về chỗ ở, người lao động hết hạn thị thực và hợp đồng lao động.
Và nhiều trường hợp đặc biệt khó khăn khác.
Tất cả hành khách cũng đã được cách ly và kiểm tra y tế theo quy định.
Khi máy bay hạ cánh xuống sân bay quốc tế Vân Đồn.